Nơi mưa to và rông mạnh, nên nhiệt tại Nam Bộ trong ngày hôm nay dao động trong khoảng từ 31 đến 33 độ. Trên biển khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và khu vực Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và dông ở mức rải rác, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn 4 đến 10 km trong mưa.
Ngoài ra ở khu vực Nam Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, khu vực từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật tới cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến cho biển động. Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các